Các đồng chí và các bạn, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Công an Bến Tre tặng nước ngọt cho người dân trong đợt hạn mặn thiếu nước kéo dài. Mở rộng vụ án đánh bạc tiền tỷ, Công an thành

Cảm, kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm đến cùng, đồng chí Hoàng Quốc Sự, công an xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng trước khi được người dân đưa đi cấp cứu. Ngày 12 tháng 3 năm 2020, hai đối tượng gồm Dương Ngọc Nhật và Lê Thoại Tâm lẻn vào sân trộm cắp bình ắc quy trên xe ô tô tải của anh Võ Hà Lâm ở huyện Xuân Lộc thì bị người dân gần đó phát hiện truy đuổi.
Lúc này đồng chí Hoàng Quốc Sự, công an viên xã Xuân Bắc đang trên đường đi về trụ sở công an xã đã đuổi theo truy bắt.
Khi đến xã Bảo Quang, trong lúc khống chế bắt giữ đối tượng Tâm, đồng chí Sự đã bị đối tượng Nhật rút dao từ trong cốp xe đâm trúng vùng ngực và cổ tay trái.
Mặc dù bị thương nặng, máu chảy nhiều, nhưng với tinh thần dũng cảm không để đối tượng bỏ trốn, đồng chí Sự đã cùng với người dân khống chế bắt giữ được đối tượng Nhật, còn đối tượng Tâm phóng xe bỏ trốn.
Ngày 15 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện và Công an huyện Xuân Lộc đã đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh trao tặng giấy khen đột xuất và thưởng nóng cho đồng chí Hoàng Quốc Sự.
Liên quan tới đường dây đánh bạc dưới hình thức chơi số đề liên huyện liên tỉnh quy mô lớn.
Do Vũ Thị Hương ở huyện Đồng Phú, Công an thành phố Đồng Xoài vừa phối hợp với công an các huyện Hớn Quản, Đồng Phú, Bù Đăng và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Phước thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Các đối tượng bị bắt gồm Đặng Thị Liễu, Phan Kim Tuyền và Đỗ Duy Lăng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin trước đó, ngày 13 tháng 1 năm 2020, Công an thành phố Đồng Xoài đã đấu tranh triệt phá đường dây số đề do Vũ Thị Hương tổ chức điều hành.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã chứng minh được số tiền Hương nhận thầu để chi trong 5 ngày từ ngày 8 tháng 1 năm 2020 đến ngày 12 tháng 1 năm 2020 lên tới hàng chục tỷ đồng.
Mở rộng vụ án này, đến nay Công an thành phố Đồng Xoài đã có đầy đủ tài liệu và chứng cứ xác định Vũ Thị Hương đã giao dịch phơi số đề qua mạng xã hội bằng hình thức nhắn tin Zalo, Facebook trên điện thoại di động và chuyển tiền thông qua các tài khoản ngân hàng với các đối tượng Đặng Thị Liễu, Phan Kim Tuyền và Đỗ Duy Lăng.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã ra lệnh giữ người khẩn cấp và lệnh khám xét khẩn cấp đối với ba đối tượng trên.
Ngày 9 tháng 3, làm việc với Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh COVID-19, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Lực lượng công an các cấp đã tích cực tham gia phối hợp với các ban bộ ngành, đóng góp vào những thành công chung trong công tác phòng chống dịch.
bộ trưởng tô lâm đã tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín trong giai đoạn một bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ
Để chủ động công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương quán triệt phương châm chỉ đạo của Thủ tướng.
Chống dịch như chống giặc, thể hiện rõ vai trò chủ động tích cực của lực lượng công an trong việc phối hợp với các ban bộ ngành tham gia công tác phòng chống dịch của cả nước.
Tiếp tục ngày 10 tháng 3, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh việc bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong khi làm nhiệm vụ.
Không để cán bộ chiến sĩ bị lây nhiễm, không để đơn vị nào bị cách ly tập thể.
Lực lượng công an nhân dân tiếp tục là chỗ dựa tinh thần vững vàng cho nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Không vì tập trung phòng chống hoặc quá lo ngại dịch bệnh mà sao nhãng các nhiệm vụ công tác công an.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đối với Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Trên cơ sở bám sát các yêu cầu, nhiệm vụ, thể hiện vai trò của người lãnh đạo đơn vị, chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về tiến độ, chất lượng công tác. Dự và phát biểu.
chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về tiến độ chất lượng công tác
Đồng thời nhấn mạnh, các đơn vị trong quá trình tiến hành các bước thực hiện dự án phải bảo đảm tiến độ.
Làm theo đúng quy định của pháp luật, không được chủ quan, nóng vội.
đồng thời nhấn mạnh các đơn vị trong quá trình tiến hành các bước thực hiện dự án phải bảo đảm
không được chủ quan nóng bỏ
đồng thời nhấn mạnh các đơn vị trong quá trình tiến hành các bước thực hiện dự án phải bảo đảm

đồng thời nhấn mạnh các đơn vị trong quá trình tiến hành các bước thực hiện dự án phải bảo đảm
không được chủ quan nóng bỏ
Nguyễn Văn Sơn khẳng định, ở giai đoạn đầu, lực lượng công an đã cùng với các cấp các ngành có những đóng góp quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh. Bước sang giai đoạn 2, yêu cầu đặt ra là phải quyết liệt hơn nữa, lực lượng công an cần sự chuẩn bị, tiến hành rà soát lại tất cả những công việc đã và đang làm với tinh thần khẩn trương, trách nhiệm, hiệu quả. Tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam, nguyên giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trực tiếp truyền đạt nội dung liên quan đến diễn biến của dịch bệnh hiện nay.
Đồng thời chỉ ra các biện pháp phòng bệnh cụ thể cho cá nhân cán bộ chiến sĩ.
Tại gia đình, trụ sở làm việc, cơ sở y tế và tại cộng đồng.
Sáng nay tới kiểm tra tiến độ sản xuất khẩu trang vải kháng khuẩn tại công ty 19 tháng 5.
Thuộc Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an là một trong những lực lượng nơi tuyến đầu góp phần quan trọng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó việc đáp ứng nhu cầu về khẩu trang là rất cấp thiết.
Từ hơn một tuần nay, công ty 19 tháng 5 dốc toàn lực tăng ca thêm 2 tiếng mỗi ngày.
Không kể thứ bảy chủ nhật để tập trung vào việc may khẩu trang vải ba lớp.
Gồm kháng nước kháng bụi, kháng khuẩn và lớp dệt kim lọc vệ sinh trang cấp cho công an các đơn vị địa phương.
Qua kiểm tra thực tế, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận.
Đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, sự chuẩn bị, thái độ vào cuộc nghiêm túc của các đơn vị chức năng Bộ Công an trong việc chung tay phòng chống dịch. Một cái.
thứ trưởng nguyễn văn sơn ghi nhận đánh giá cao tinh thần trách nhiệm